Trợ từ nước ngoài buộc phải tiêu hủy vì quá thời hạn sử dụng. Trong khi hàng chục nghìn người bệnh ung thư đang phải đau đớn trong cuộc chiến giành sự sống.
Thì vì đâu những viên thuốc đem lại hy vọng sống cho họ lại có số phận như vậy?
Gần 20.000 viên thuốc được tiêu hủy là thuốc Tasigna 200 mg, dòng đặc trị dành cho bệnh nhân bị bệnh bạch cầu mạn dòng tủy, đã bị kháng thuốc trước đó.
Nếu không có loại thuốc này để điều trị và không được ghép tủy, bệnh nhân sẽ tử vong.
Theo bác sĩ Phù Chí Dũng, giám đốc Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp Hcm.
Bệnh viện là đơn vị đầu tiên xin hỗ trợ loại thuốc này bởi hàng chục bệnh nhân vào năm 2013 có nguy cơ tử vong vì kháng thuốc.
Số thuốc được viện trợ là 32.068 viên do công ty Novartis cung cấp độc quyền.
Tuy nhiên, để cứu sống người bệnh lại rất gian nan.
Theo giải trình của bệnh viện.
Ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Bệnh viện nhận được thư hiến tặng thuốc Tasigna.
Ngày 27 tháng 8 năm hai nghìn mười.
Bệnh viện có văn bản gửi công ty Novartis Việt Nam về việc dự trù thuốc dùng trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Bệnh viện có văn bản gửi Cục Quản lý Dược xin phép được tiếp nhận số thuốc viện trợ trên.
Ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược ban hành giấy phép lưu hành sản phẩm cho.

ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười ba
Bệnh viện có văn bản gửi Sở Y tế Tp Hcm xin chấp thuận cho bệnh viện được thực hiện chương trình thuốc Tasigna.
Ngày 10 tháng 3 năm 2014.
Sở Y tế có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hồ Chí Minh xin chấp thuận cho bệnh viện được tiếp nhận lô hàng viện trợ.
Ngày 24 tháng 6 năm hai nghìn.
Ủy ban Nhân dân thành phố có quyết định phê duyệt việc tiếp nhận lô hàng viện trợ gồm 309 hộp thuốc Tasigna 200 mg, viên nang cứng, hạn dùng đến tháng 5.
Năm 2015, ngày 14 tháng 7 năm 2015.
Cục Quản lý Dược có văn bản đồng ý để bệnh viện được tiếp nhận lô hàng trên.
Ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Hơn 34.000 viên thuốc đặc trị ung thư Tasigna đã về đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến thời điểm này.
Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh không cho bệnh viện tiếp nhận lô hàng thuốc viện trợ do hạn dùng còn lại kể từ ngày nhập cảng Việt Nam không được dưới 12 tháng.
Theo thông tư số 47 năm 2010 tt bit.
Bệnh viện và Sở Y tế Tp Hcm đã có tờ trình và văn bản xin Hải quan Tp Hcm xem xét, hỗ trợ giải quyết.
Ngày 13 tháng 8 năm 2000.
Bệnh viện nhập kho lô thuốc trên.
Tính đến thời điểm này.
Hạn sử dụng của lô thuốc chỉ còn 10 tháng.
Tính từ khi bệnh viện nhận được thư hiến tặng thuốc.
Cho đến khi thuốc nhập kho.
Bệnh viện phải mất đến 13 tháng.
Cũng theo bản kết luận của thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí tại bệnh viện Ung Bướu.
Thì có đến 267 viên thuốc Nexavar có nguồn gốc viện trợ từ nước ngoài đã phải tiêu hủy.
Loại thuốc này được chỉ định dùng cho bệnh nhân ung thư gan, thận giai đoạn cuối, uống.
Viên một ngày và. Có giá 1.075.000 đồng một viên.
Từ những kết quả trên, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc.
Yêu cầu Sở Y tế tp Hcm làm rõ trách nhiệm các cá nhân và tập thể liên quan tới việc làm chậm trễ thủ tục phê duyệt số thuốc trên.
Đồng thời, tiến hành rà soát, báo cáo về tình hình quản lý, sử dụng với các khoản tài trợ, viện trợ bằng tiền mặt, bằng hiện vật.
Còn kết dư hoặc không còn nhu cầu sử dụng tại các bệnh viện công và trong toàn ngành y tế trong việc tiếp nhận xử lý hàng viện trợ.
Theo lý giải của ban lãnh đạo, bệnh viện là đơn vị tiếp nhận thì nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là do các thủ tục hành chính quá phức tạp.
Bên cạnh đó cũng có thêm một số nguyên nhân khách quan.
Thuốc Nexavar trước kia nằm trong danh mục thanh toán bảo hiểm y tế, lượng người bệnh sử dụng lớn.
Tuy nhiên, theo luật bảo hiểm y tế sửa đổi có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1.
Năm 2015, bệnh nhân sử dụng thuốc phải thanh toán 50% chi phí, lượng bệnh nhân dùng thuốc giảm 2 phần 3.
Bệnh nhân gặp khó vì bảo hiểm y tế thay đổi.
Còn bệnh viện dù muốn bệnh nhân được sử dụng loại thuốc đắt tiền và hiệu quả này thì cũng không hề dễ dàng vì thủ tục và quy trình.
Lý do đó là thủ tục rất là kéo dài lê thê. Đây cũng là một cái để chúng ta làm cho cái thuốc chúng ta bị.

trước đây nexava là một loại thuốc đắt tiền
và được thanh toán bảo hiểm là tám mươi một trăm linh
Thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 2015 thì cái danh mục bảo hiểm nó thay đổi về tỷ lệ thanh toán còn 50%.
Cái điều đó nó dẫn đến là cái chuyện mà mức độ sử dụng của bệnh nhân giảm xuống.
Là vì người ta dù là được bảo hiểm, người ta vẫn phải đóng một phần tiền.
Còn gần 20.000 viên thuốc Tasigna thì nằm trong chương trình viện trợ nhưng đồng chi trả chứ không phải cấp miễn phí.
Chương trình chỉ chi trả.
11,5 tháng thuốc, còn người bệnh phải chi trả 0,5 tháng thuốc còn lại, rơi vào khoảng 42 triệu đồng.
Điều kiện kinh tế của nhiều người bệnh đã không cho phép.
Số thuốc dư thừa trải qua rất nhiều cuộc họp với đối tác nhưng vẫn buộc phải tiêu hủy trong sự xót xa.
Tôi có một khẩu hiệu duy nhất đó là thuốc đắt cho nên cố gắng không để vị thuốc lãng phí.
Bản thân mình cũng thấy, mình cũng đã đề xuất với công ty nhiều lần, phía bên công ty á.
Là miễn luôn đi, miễn luôn cái phần là đồng chi trả kia, 2 tuần tiền thuốc là 42 triệu đó.
Nhưng phía công ty dứt khoát không chịu và họ thậm chí họ chấp nhận là thà hủy thuốc chứ không có miễn cái đó.
Tại vì họ nói chính sách bên vùng khó thay đổi lắm, không có tại ngay từ đầu ký như thế nào làm như vậy.
Về phía bệnh viện cũng cố gắng là thôi mở rộng chương trình này cho các bệnh nhân ở các bệnh viện khác tham gia thì họ cũng không đồng ý.
Gần 20.000 viên thuốc có giá trị đã hết hạn sử dụng là thông tin đau xót đối với bệnh nhân bị bệnh bạch cầu tủy mạn.
Bởi họ phải dùng từ 3 đến 4 viên thuốc một ngày.
Mỗi viên thuốc hiện nay có giá hơn 700.000 đồng.
Hàng trăm viên thuốc Nexava bị bỏ đi trong lúc nếu không nằm trong chương trình miễn phí hoặc không có bảo hiểm y tế chi trả.
Bệnh nhân sẽ phải trả tiền thuốc từ 2 đến 3 triệu một ngày.
Với người bệnh ung thư, buộc phải tuân thủ điều trị.
Thì thuốc với họ còn quý hơn vàng.